Bắt đầu từ hôm nay 19 tháng 8 đến hết 24 h ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia 1400 mở hệ thống để đón nhận đóng góp của các tổ chức cá nhân.
Cho việc thực hiện công tác giảm nghèo bền vững nhằm góp phần thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững của quốc gia.
Và hướng tới Ngày Quốc tế chống đói nghèo và Ngày vì người nghèo ở Việt Nam 17 tháng 10.
Cụ thể, mỗi tin nhắn ủng hộ đóng góp vì người nghèo theo cú pháp VNN gửi 14.
Trong đó N là số lần ủng hộ 20.000 đồng có giới hạn từ 1 đến 100.
Số tiền đóng góp của nhân dân thông qua đợt vận động nhắn tin ủng hộ này sẽ được sử dụng để góp phần thực hiện công tác giảm nghèo.
Đặc biệt là đối với các hộ nghèo ở các địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Hộ nghèo thuộc đồng bào các dân tộc thiểu số.
trong các năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Qua các đợt vận động đóng góp qua tin nhắn vì người nghèo.
Cổng thông tin điện tử nhân đạo quốc gia 1400 đã nhận được ủng hộ của các chủ thuê bao di động.
Số tiền hơn 13,8 tỷ đồng.